Tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngân hàng Nhà nước, Bộ Thông tin Truyền thông và Báo Tuổi Trẻ phối hợp tổ chức hội thảo.
Xã hội không tiền mặt, chính sách và thực tiễn tại Việt Nam.
Tại buổi tọa đàm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã nhận định thanh toán không tiền mặt phát triển.
Sẽ tạo tính minh bạch trong hoạt động của người dân, doanh nghiệp cũng như là nền kinh tế.
Hướng đến mục tiêu công khai, góp phần chống tham nhũng, kể cả tham nhũng vặt.
Phòng chống rửa tiền và tội phạm kinh tế.
Hiện nay, việc thanh toán không dùng tiền mặt tại nước ta đã có kết quả đáng ghi nhận.
Năm 2018, thanh toán điện tử liên ngân hàng đã xử lý an toàn với giá trị 73 triệu tỷ đồng.
Tăng 25% so với năm 2017. Giá trị thanh toán qua thiết bị di động tăng 160.
Tỷ lệ người tiêu dùng thanh toán di động tăng từ 37% lên 61%.
Tuy nhiên, khó khăn lớn nhất là thói quen dùng tiền mặt của người dân còn khá phổ biến.
Hạ tầng và cơ sở dữ liệu còn khó khăn, còn hạn chế về chính sách.
Phát biểu tại đây.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh, thời gian tới cơ quan quản lý cần tiếp tục rà soát.
Để hoàn thiện hành lang pháp lý cho hoạt động thanh toán, đặc biệt là ứng dụng các mô hình.
Phương thức mới làm cơ sở cho thanh toán điện tử thúc đẩy.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục triển khai, hoàn thiện hạ tầng thanh toán.
Mở rộng phủ sóng của thương mại điện tử, cải thiện quy trình thanh toán để khuyến khích người dân sử dụng.